Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách dịp hè 2020, Công ty Cổ phần Vận tải Đường sắt Sài Gòn.
Sẽ tổ chức chạy thêm các đoàn tàu từ thành phố Hồ Chí Minh đến Phan Thiết, Nha Trang, Quy Nhơn, Hà Nội và ngược lại.
Tuyến Thành phố Hồ Chí Minh Phan Thiết chạy thêm đôi tàu SPT3, SPT4 và tuyến Thành phố Hồ Chí Minh Nha Trang chạy thêm đôi tàu SNT3, SNT4, SNT5 vào các ngày cuối tuần.
Tuyến Thành phố Hồ Chí Minh Hà Nội chạy thêm đôi tàu SE9, SE10 từ ngày 9 tháng 7 đến 31 tháng 8.
Tuyến Thành phố Hồ Chí Minh Quy Nhơn chạy hàng ngày đôi tàu SQN1, SQN2 từ ngày 9 tháng 7 đến 30 tháng
Nếu nhu cầu của hành khách tăng cao, công ty sẽ tổ chức chạy thêm tàu để phục vụ quý khách.
Đối với tập thể có số lượng lớn sẽ lập tàu theo yêu cầu về thời gian đi đến và giá cả thỏa thuận.